Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Công an thị xã Quảng Yên điều tra xác minh làm rõ vụ việc đối tượng Sèn Văn Hiệp có hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch, sử dụng con dấu giả của cơ quan chức năng để đưa dẫn người qua chốt kiểm dịch vào địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng Sèn Văn Hiệp sinh năm 1997 có hộ khẩu thường trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, làm nghề lái xe thuê, hiện trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh. Hàng ngày Hiệp sử dụng xe ô tô để chở khách từ trạm thu phí Bạch Đằng về nút giao thông Tiền Phong thuộc thị xã Quảng Yên.
Để trốn tránh việc khai báo y tế, Hiệp nảy sinh ý định làm con dấu giả để đóng cho khách. Hiệp đã dùng điện thoại di động chụp lại dấu thật và thuê đặt làm một con dấu giả tương tự của chốt kiểm dịch.
Từ khi có con dấu giả trên, Hiệp đã sử dụng để đóng cho khoảng 10 người khách nhằm trốn tránh không khai báo y tế khi đi qua chốt kiểm dịch tại cầu Bạch Đằng.
Ngày 25 tháng 6, Hiệp đóng dấu giả và thu 300.000 đồng của anh Đào Văn Dũng, sinh năm 1981, trú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Tuy nhiên, khi đi qua chốt kiểm dịch, Dũng đã bị lực lượng chức năng phát hiện là dấu giả. Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định Hiệp là người đã thực hiện hành vi.